Dịch Covid-19 nó chỉ là không là căn bản. Đây là hạn chế thứ nhất. Hạn chế thứ hai là cái phản ứng của Tổ chức Y tế Thế giới cũng quá chậm. Còn cái việc tranh cãi.
Mỹ và Trung Quốc thì hai bên theo quan điểm hoàn toàn trái ngược nhau. Cái thứ nhất ấy, tức là Mỹ và Trung Quốc thì trong một cái sự kiện lớn như hiện nay thì họ vẫn là muốn chạy đua trong cái.
Trong khi đó thì Trung Quốc là luôn luôn là tuyên bố rằng là.
Ủng hộ, ca ngợi là Tổ chức Y tế Thế giới.
Mà trên thực tế thì tổ chức Y tế thế giới.
Phát ngôn thường là theo những cái phát ngôn của Trung Quốc.
Thế cho nên là phía Mỹ họ cho rằng là.
Tổ chức y tế không khách quan.
Cuộc đua gọi là lãnh đạo của rất nhiều những cái cường quốc.
Trong đó nổi lên là Mỹ và Trung Quốc hiện nay.
Nhưng như ông cũng đã thẳng thắn nhìn nhận.
Những cái hạn chế của Tổ chức Y tế Thế giới.
Thì phải chăng đây cũng là một trong những lý do?
Mà tại cái đại hội đồng của WHO vừa qua.
Thì EU đã đưa ra một cái đề xuất về nghị quyết.
Là mở cuộc điều tra độc lập hoạt động.
Ứng phó dịch viêm đường hô hấp cấp covid 19.
Ở trên phạm vi toàn cầu.
Cũng như là cái nghị quyết này thì đã được nhận sự ủng hộ.
Của tất cả các thành viên, 194 nước thành viên.
Thì ông bình luận như thế nào về cái nghị quyết này?
Cái thứ nhất là do cái.
Cái đại dịch nó quá trầm trọng.
Cho nên là nếu mà không điều tra một cách độc lập.
Tiến hành điều tra độc lập để xác định được những vấn đề.
Hiện nay cả thế giới được bức xúc.
Đấy là nguồn gốc.
Lây lan. Cái cách phản ứng của thế giới đã hợp lý hay chưa?
Để từ đó rút ra bài học kinh nghiệm cho những cái dịch lần sau.
Mà tôi nghĩ rằng là đại dịch Covid.
Chưa phải là đã chấm hết.
Chưa phải là cái cuối cùng.
Mà trong tương lai thế giới còn có thể là.
phải đối phó với những thách thức lớn như vậy
Cho nên cái việc mà họ đề ra cái đề xuất này.
Tôi cho là hết sức là hợp lý.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là cần phải tiến hành cuộc điều tra độc lập.
Để có thể giải tỏa được những cái mâu thuẫn bức xúc.
Giữa hai cường quốc lớn nhất thế giới là Mỹ và Trung Quốc.
Vì vậy không thể, tất nhiên là phải tìm ra chân lý.
Và chân lý có thể nằm giữa hai cái thái cực này.
Và tôi nghĩ chắc chắn là phải như vậy.
Không chỉ giữa Mỹ và Trung Quốc đâu.
Mà phía Trung Quốc thì có một nhiều nước ủng hộ.
Và phía Mỹ cũng có rất nhiều nước ủng hộ.
Như vậy là nếu như vậy thì sẽ bị chia rẽ.
Mà chia rẽ như vậy là hết sức nguy hiểm.
Cho nên tôi nghĩ rằng đấy là một cái lý do mà.
Đề xuất của Liên minh châu Âu là được rất nhiều quốc gia ủng hộ.
Ngay trước thềm cuộc họp này thì WHO đã nhận được một cái thông điệp.
Mà gần như là một cái tối hậu thư từ Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Cho biết là trong vòng 30 ngày tới nếu không có những thay đổi.
Thì Mỹ sẽ xem xét lại tư cách thành viên của mình tại WHO.
Đồng thời ngừng vĩnh viễn cái việc tài trợ cho tổ chức này.
Trong khi đó thì về phía Trung Quốc.
Thì ban đầu họ không nhất trí đồng ý với cái đề xuất của Liên minh châu Âu.
Về nghị quyết.
Nhưng sau đó thì họ cũng đã thay đổi quan điểm.
Và nhất trí đồng thuận với nghị quyết này.
Theo ông là vì sao?
Trong cái bối cảnh hiện nay thì không một quốc gia nào đứng ngoài cuộc được.
Và khi cả một cộng đồng quốc tế người ta ủng hộ như vậy.
Thì Trung Quốc và Mỹ cũng phải ủng hộ.
Đương nhiên là có thể nói rằng là nếu mà Trung Quốc phản đối.
Họ không ủng hộ, họ không nằm trong danh sách 122 quốc gia ủng hộ.
Và bây giờ họ cũng ủng hộ thì tôi nghĩ rằng là.
Chẳng khác gì là ông là gọi là có tật giật mình.
Bởi vì trong cái điều kiện mà trong điều kiện mà không chỉ Mỹ và một rất nhiều nước.
Họ cũng lo ngại, họ nghi ngại rằng là.
Cái virus này là gây ra từ Trung Quốc.
Thế thì mà Trung Quốc là không ủng hộ thì chắc chắn là nó sẽ không được. Cho nên.
Theo tôi nghĩ đây là một cái phản ứng rất nhạy cảm về mặt ngoại giao.
Cả Trung Quốc và cả Mỹ.
Và bên cạnh đó thì cả hai bên cũng dường như là cũng đưa ra những cái thông điệp.
Rất là cụ thể cho cái việc này.
Ngoài việc ủng hộ nghị quyết này thì Trung Quốc còn tuyên bố là.
Sẽ sẵn sàng.
Đóng góp thêm một cái khoản ngân sách tới 2 tỷ đô la Mỹ.
Cho cái quỹ để phòng chống của WHO.
Riêng cái đóng góp này của Trung Quốc thì tôi xin lưu ý một câu chuyện thế này.
Tức là cách đây hơn 10 năm.
Trung Quốc đã đề ra một cái sáng kiến, một cái gọi là con đường tơ lụa về y tế.
Tức là cùng với con đường tơ lụa, tức là sáng kiến Việt Nam con đường ấy.
Thì Trung Quốc còn xúc tiến một cái là con đường tơ lụa về y tế.
Tức là sử dụng cái vai trò ảnh hưởng của Trung Quốc trong lĩnh vực bảo hiểm y tế.
Bảo đảm y tế của thế giới để phát huy ảnh hưởng của mình trên toàn thế giới.
Cho nên cái việc mà 2 tỷ đô la này của Trung Quốc giúp chính là nằm thực hiện.
Cái sáng kiến con đường tơ lụa về y tế.
Nó là như vậy để phát huy vai trò nhượng.
Và có thể nói rằng là đại dịch Covid-19 là một cơ hội lịch sử của 102.
Để cho các cường quốc, trước hết là Mỹ và Trung Quốc.
Để thể hiện cái vai trò lãnh đạo toàn cầu của mình.
Và chính vì vậy thì thế giới cũng rất chú ý tới những phản ứng của cả hai phía.
Về phía Nhà Trắng thì ngay sau khi tuyên bố như vậy của Trung Quốc thì họ.
Có một cái thông điệp là Trung Quốc sẽ cần phải trả nhiều hơn là 2 tỷ đô la.
Tất nhiên là chúng ta sẽ không bình luận thêm về điều này nữa.
Nhưng đó là những thông tin có lẽ là khiến cho rất nhiều các nhà quan sát quốc tế.
Sẽ phải suy nghĩ nhiều hơn.
Rõ ràng là còn rất là nhiều những tranh cãi và chia rẽ.
Nhưng đây được cho là thời điểm để đoàn kết.
Và đó cũng là thống nhất chung của tất cả các thành viên Đại hội đồng WHO.
Tại phiên họp lần thứ 73 của Đại hội đồng Y tế Thế giới.
Vừa qua thì lãnh đạo các nước cũng đã cam kết sẽ bảo đảm cho mọi người.
Đều có thể tiếp cận với điều trị và vaccine khi được phát triển thành công.
Bảo đảm vaccine là tài sản công toàn cầu.
Bên cạnh đó là những lời kêu gọi đoàn kết vẫn vang lên ở khắp mọi nơi.
Và chúng ta cũng lưu ý về thông điệp của Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Khi tham dự sự kiện này với vai trò là quốc gia đã có những thành tích tích cực.
Trong cuộc chiến chống đại dịch Covid-19.
Cũng như là vị thế của nước chủ nhà, chủ tịch ASEAN.
Và là ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Việt Nam với tinh thần hợp tác, chia sẻ lúc khó khăn.
Chính phủ, ngành y tế, các tổ chức, các doanh nghiệp và người dân.
Đã hỗ trợ thiết thực kịp thời khẩu trang, thiết bị y tế.
Do Việt Nam sản xuất với chất lượng cao.
Đồng thời chia sẻ kinh nghiệm với nhiều nước.
Nhất là những quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch.

Trở lại với chương trình.
Đại tá Lê Thế Mẫu, ông bình luận như thế nào?
Về một cái phát biểu của một đại diện.
Cũng có lẽ là cũng rất có tiếng nói trên trường quốc tế.
Là nước Nga.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga thì cho rằng là một số quốc gia.
Đang có tính chính trị hóa vấn đề phòng chống đại dịch Covid-19.
Vậy thì ông bình luận như thế nào về nhận xét này?
Chính trị hóa ở đây là như thế nào?
Cái việc thể hiện cái vai trò của mình.
Trong việc phòng chống dịch bệnh nói chung.
Và đặc biệt là trong Covid 19.
Thì thể hiện cái sức mạnh mềm rất là.
Có thể nói là rất là rõ rệt.
Cho nên là cái việc.
Cái việc mà sử dụng.
Cái sức mạnh mềm này.
Để gây ảnh hưởng về mặt chính trị.
Là cái chuyện đương nhiên.
Và tôi xin nói luôn, trong thời đại ngày nay thì.
Bất kỳ một lĩnh vực hoạt động nào con người đều mang màu sắc chính trị.
Kể từ văn hóa, kể từ kinh tế.
Kể từ âm nhạc.
Kể từ phim ảnh.
Tất cả đều mang tính chất chính trị.
Không thể nói cái câu chuyện rằng là.
Trong phòng chống đại dịch Covid-19 không có vấn đề chính trị.
Thế nhưng mà vì sao?
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nga lại đưa ra một câu chuyện như vậy.
Là bởi vì cái câu chuyện nó làm mềm.
Cái chỉ trích của các nước phương Tây.
Nhằm vào Trung Quốc, tôi nghĩ như vậy.
Nhưng còn tất nhiên là.
Khi có một quốc gia nào đó.
Của những quốc gia nào đó.
Lợi dụng những câu chuyện.
Về Covid 19 để thực hiện.
Cái mục đích chính trị của mình.
Thì nó đương nhiên nó sẽ ảnh hưởng đến sự đoàn kết.
Trong thế giới hiện nay.
Thì nếu không đoàn kết quốc tế.
Không đoàn nghề quốc tế.
Thì không những không thể.
Chống được đại dịch Covid 19.
Mà còn không thể.
Hóa giải được.
Nguy cơ đe dọa toàn thế giới.
Như là biến đổi khí hậu.
Như là chống khủng bố.
Như là tội phạm xuyên quốc gia.
Tôi nghĩ đấy là cái đặc điểm.
Có thể nổi bật nhất của thế giới hôm nay.
Việt Nam chúng ta sở dĩ chúng ta đối phó.
Với đại dịch Covid 19 nó hiệu quả.
Có thể nói là hàng đầu thế giới.
Bởi vì chúng ta có sự đoàn kết.
Đoàn kết giữa chính phủ với người dân.
Đoàn kết giữa trung ương và địa phương.
Cho nên tôi nghĩ rằng là cái bài học đoàn kết.
Là cái bài học rõ ràng nhất.
Trong cái việc.
Mà Việt Nam phòng chống đại dịch một cách hết sức thành công.
Covid-19 vừa rồi.
Không chỉ là đoàn kết ở trong nước.
Mà chúng ta cũng sẵn sàng có những cái sự chia sẻ.
Và đoàn kết đối với các bạn bè.
Ở trong khu vực cũng như là trên thế giới, đúng không ạ?
Đoàn kết, đoàn kết có lẽ sẽ là.
Một lựa chọn không thể thay thế ở thời điểm này.
Vâng, như vậy là dù.
Muốn hay không thì chúng ta cũng sẽ còn được.
Chứng kiến thêm nhiều sự.
Tranh cãi chung quanh các kết quả điều tra độc lập.
Về phản ứng với dịch bệnh trên quy mô toàn cầu.
Mà chắc chắn là sẽ tốn không ít công sức.
Của các nước. Tuy nhiên, điều được chờ đợi.
Là nó sẽ không làm phân tán nguồn lực tập trung.
Cho những thách thức toàn cầu hiện nay.
Bởi nếu chính trị là trò chơi lợi ích thì.
Sẽ chẳng ai có lợi ích nào cả.
Ngoại trừ chính kẻ thù chung của nhân loại vào lúc này.
Nếu như chúng ta không chiến thắng được dịch bệnh.
Covid-19. Đến đây thì chương trình.
Nhìn từ Hà Nội tuần này xin được khép lại một lần nữa.
Xin được cảm ơn Đại tá Lê Thế Mẫu đã dành thời gian.
Có những phân tích bình luận khách quan.
Thẳng thắn với chương trình. Cảm ơn quý vị và các bạn.
đã quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại